Nhân dịp 75 năm Quốc khánh Việt Nam, 71 năm Quốc khánh Trung Quốc và trong năm kỷ niệm 70 năm thiết lập quan hệ ngoại giao hai nước.
Tối qua, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng và Tổng Bí thư Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đã có cuộc điện đàm.
Tại cuộc điện đàm, Tổng Bí thư Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình nhấn mạnh.
Đảng, Nhà nước Trung Quốc hết sức coi trọng quan hệ láng giềng hữu nghị truyền thống với Việt Nam.
Khẳng định Trung Quốc sẽ tiếp tục tích cực ủng hộ Việt Nam hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ 2020-2021 và Chủ tịch Luân phiên ASEAN năm 2020.
Bày tỏ sẵn sàng cùng với lãnh đạo cấp cao Việt Nam tăng cường trao đổi chiến lược.
Đẩy mạnh hơn nữa hợp tác thực chất, hiệu quả giữa hai nước trên các lĩnh vực.
Đưa quan hệ láng giềng hữu nghị Trung Việt phát triển ngày càng sâu rộng.
Mang lại lợi ích thiết thực cho nhân dân hai nước, góp phần duy trì hòa bình, ổn định của khu vực và trên thế giới.
Tổng Bí thư Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đánh giá cao kết quả phòng chống dịch COVID-19 của Việt Nam.
Cũng như sự hợp tác phối hợp giữa hai nước trong phòng chống dịch bệnh COVID-19 thời gian qua.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng khẳng định trong 70 năm qua.
Quan hệ Việt Nam Trung Quốc mặc dù có những lúc thăng trầm, nhưng hữu nghị và hợp tác luôn là dòng chảy chính.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng cho rằng từ đầu năm đến nay.
Hai bên đã tiến hành nhiều hoạt động trao đổi bằng nhiều hình thức linh hoạt, đạt kết quả tốt.
Góp phần tăng cường quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Việt Nam Trung Quốc.
Tiếp tục phát triển lành mạnh, ổn định, phù hợp với nguyện vọng và lợi ích của nhân dân hai nước.
Đề nghị hai bên thúc đẩy hợp tác thực chất, tăng cường trao đổi các cấp và giao lưu nhân dân hai nước.
Củng cố lòng tin và sự hiểu biết lẫn nhau, tạo nền tảng xã hội vững chắc cho quan hệ song phương.
Giải quyết các vấn đề tồn tại, đặc biệt là vấn đề trên Biển Đông.
Theo tinh thần nhận thức chung của lãnh đạo cấp cao hai đảng, hai nước, phù hợp với luật pháp quốc tế.
Góp phần duy trì môi trường hòa bình, ổn định cho sự phát triển của mỗi đảng, mỗi nước.